Chỉ vì những mâu thuẫn rất nhỏ nhặt trong cuộc sống, thế nhưng đối tượng đã ra tay sát hại dã man các nạn nhân. Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ án này trong các bản tin tiếp theo. Chỉ vì khoản nợ 350 triệu đồng của con rể mà cả gia đình bố vợ phải sống trong cảnh sợ hãi.
Vì bị nhóm đòi nợ khủng bố bằng bom bẩn, bom xăng.
Thậm chí là nhóm đòi nợ còn dùng nhiều thủ đoạn khiến cho công việc kinh doanh của gia đình bị gián đoạn.
Vụ việc này xảy ra tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã gây tâm lý lo lắng cho gia đình nạn nhân.
Cũng như những người dân sống quanh khu vực.
Từ ngày 14 tháng 12 năm 2018 đến ngày 3 tháng 3 năm 2019.
Gia đình ông Nguyễn Cao Kỳ ở xã Hải Minh, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Liên tiếp bị các nhóm đối tượng côn đồ đến đòi nợ.
Con rể ông Kỳ là anh Trần Văn Đạt có vay tiền của các tổ chức tín dụng.
Và một số người dân trên địa bàn với số tiền khoảng 14 tỷ đồng.
Do làm ăn thua lỗ, không có khả năng trả nợ.
Anh Đạt đã bỏ trốn khỏi địa phương từ đầu tháng 11 năm 2000.
Sau khi anh Đạt bỏ đi, các đối tượng đã kéo đến nhà ông Kỳ uy hiếp để đòi nợ.
Đến đây lúc đầu thì nó uy hiếp tinh thần.
Nó đến để nó đưa người đến để nó đòi nợ ấy.
Nhưng mà cái này vay mượn thì nó con rể nó vay, chú không vay.
Nó đến lúc thì nó dọa, nó thế nọ thế kia.
Nó đi đâu thì nó bắt, nó đánh hoặc là nó đe dọa đủ cái kiểu.
Xong rồi ban ngày, ban đêm, lúc 11, 12 giờ đêm.
Đêm thì đấy, nó đến 1, 2 giờ đêm thì nó ném các chất bẩn.
Sơn rồi nuyn rồi là mắm tôm.
Nông lợn các thứ vào nhà, nó phóng hỏa.
Nhà cứ tối ban ngày thì 11 giờ đóng cổng.
Buổi tối thì cứ 5 giờ 5 rưỡi là phải khóa rồi, không dám mở.
Cứ ăn cơm thì tắt điện ngủ vậy nhưng chẳng dám ra ngoài.
Không chỉ uy hiếp bằng bom bẩn, đỗ xe ô tô trước nhà.
Rồi bấm còi xe inh ỏi.
Các đối tượng còn mang hai loa thùng đến đặt trước cổng nhà ông Kỳ.
Và mở nhạc sàn, nhạc đám ma, nhạc tụng kinh Phật với âm lượng lớn.
Hành vi mở nhạc to của nhóm đối tượng.
Không chỉ uy hiếp tinh thần sức khỏe của các thành viên trong gia đình ông Kỳ.
Cản trở công việc kinh doanh của gia đình ông Kỳ.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân quanh khu vực.
Quá bức xúc với hành vi gây dối trật tự của các đối tượng đòi nợ.
Ông Kỳ đã làm đơn gửi các cơ quan chức năng.
Các đối tượng có hành vi là nhỏ keo vào khóa.
Rồi là hành vi ném chất bẩn, ném chất cháy vào nhà ông Kỳ.
Thì hiện nay thì cơ quan điều tra cũng đang là tập trung đấu tranh khai thác mở rộng.
Để làm rõ cái tính liên quan giữa cái hành vi ném chất bẩn, ném chất cháy vào nhà ông Kỳ.
Với lại các cái hành vi liên quan đòi nợ của nhóm đối tượng Nguyễn Văn Trình, Nguyễn Hữu Trình.
Cụ thể như thế nào thì hiện nay cơ quan điều tra còn đang tiếp tục củng cố thu thập tài liệu.
Và tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra thu thập chứng cứ đã làm rõ.
Hành vi của các nhóm đối tượng gồm Nguyễn Hữu Trình, trú tại thị trấn Yên Định, huyện Hải Hậu.
Nguyễn Quang Trung chú huyện Trực Ninh, Nguyễn Văn Bình chú huyện Hải Hậu.
Và Nguyễn Hải Anh, biệt danh là Hải Lì, chú huyện Trực Ninh.
Đây là nhóm đối tượng thường xuyên đến nhà ông Kỳ gây dối.
Để đòi số tiền 350 triệu đồng do con rể ông Kỳ vay của Nguyễn Hữu Trình.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé